Trong tình hình mới hiện nay, công đoàn các cấp đang từng bước khẳng định vai trò của mình là người chăm lo bảo vệ quyền lợi cho công nhân lao động.
Hôm nay, kỷ niệm 89 năm Ngày Công đoàn Việt Nam, 28 tháng 7 năm 1929, 28 tháng 7 năm 2018. Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân trong câu chuyện về những người cán bộ công đoàn của Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa. Ăn cơm nhà, vác tù và hàng tổng là cách nói của nhiều người dân đối với những cán bộ công đoàn, bởi họ làm những công việc không tên, ngoài giờ hành chính, thậm chí bất kể giờ giấc. Và đây là buổi tuyên truyền giải đáp các chính sách liên quan đến người lao động tại khu nhà trọ Hoàng Long trên địa bàn thành phố Thanh Hóa. Những thắc mắc.
Đi vào khu nhà trọ chúng tôi để thăm hỏi tình hình và công nhân, đời sống của công nhân.
Nhiều lần có kỳ họp đối thoại với bên doanh nghiệp thì công đoàn cũng đã đứng ra và đòi hỏi quyền lợi chính đáng cho công nhân.
Chuyện về những cán bộ công đoàn đến tận khu nhà trọ của công nhân lao động để tuyên truyền vào những buổi tối không còn xa lạ nữa.
Việc phát tờ gấp, tờ rơi hay tuyên truyền trên loa truyền thanh đã không mang lại hiệu quả cao.
Bởi người lao động sau giờ làm việc, tâm lý muốn được nghỉ ngơi nên cũng không chú tâm đến những nội dung được tuyên truyền.
Nhìn nhận từ thực tế cho thấy công tác công đoàn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Cái khó khăn nhất trong công tác cán bộ của tổ chức công đoàn là tổ chức công đoàn không chủ động được cho cái nguồn quy hoạch.
Chúng tôi chỉ chủ động được cái nguồn quy hoạch đối với cán bộ chuyên trách mà Liên đoàn tỉnh trực tiếp trả lương.
Cơ bản là cái đội ngũ cán bộ công đoàn không chuyên trách là không quy hoạch được, bởi vì không thuộc thẩm quyền quản lý của Liên đoàn Lao động tỉnh.
Tính đến thời điểm này, Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa mới chỉ có 45 cán bộ chuyên trách.
Nhưng phải quản lý 27 liên đoàn lao động huyện, thị xã và 8 công đoàn ngành với trên 3.600 công đoàn cơ sở.
Gần 3.000 công nhân viên chức lao động và hơn 240.000 đoàn viên.
Vì vậy rất khó trong công tác quản lý, nắm bắt tình hình cơ sở.
Đây cũng là một trong những vướng mắc chung của công đoàn các địa phương, không riêng gì Thanh Hóa.
Trong khi trước yêu cầu của tình hình mới đặt ra ngày càng nặng nề cho tổ chức công đoàn.
Rất cần có đội ngũ cán bộ chuyên trách tương đồng với sự phát triển thì mới hoàn thành được nhiệm vụ.